Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thời tiết trong ngày cuối tuần trên cả ba miền của đất nước đều có nắng nóng.
Ở miền Bắc, nắng nóng xảy ra tại khu vực Tây Bắc của Bắc Bộ, ở miền Trung là khu vực Trung Trung Bộ.
Còn ở miền Nam, nắng nóng diện rộng xuất hiện ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Ở phía Nam, nắng nóng do khối khí biển bao trùm ngăn không cho mây ẩm phát triển.
Trong ngày mai, khu vực Nam Bộ tiếp tục là vùng nóng nhất trên cả nước.
Với cường độ đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt trong khoảng từ 36 tới 39 độ.
Riêng một số nơi ở miền Đông Nam Bộ có nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ trên 39 độ.
Còn ở Tây Nguyên, nhờ địa hình cao nguyên nên nhiệt độ dễ chịu hơn, hầu hết giao động từ 33 tới 36 độ.
Riêng Ayunpa ở Gia Lai hay là Cát Tiên ở Lâm Đồng là có mức nóng gắt với nhiệt độ từ 37 đến 38 độ.
Trở ra với khu vực Bắc Bộ và miền Trung, nắng sớm và nóng là do vùng áp thấp nóng.
Ở phía tây mở ra. Dự báo.
Trong ngày mai, nắng nóng sẽ xảy ra ở khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Còn ở Trung Bộ sẽ là toàn bộ khu vực phía Tây của Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Ngãi.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, thành phố Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hải Phòng và Thái Bình.
Do vẫn được hưởng lợi từ gió ẩm do khối khí lạnh suy yếu mang lại.
Nên thời tiết nhìn chung là vẫn dễ chịu.
Ban đêm có gió mát cùng nhiệt độ phổ biến từ
Trong khi đó ban ngày nhiệt độ dao động từ 30 đến 32 độ, riêng vùng núi có nơi cao hơn.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông.
Và vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hẳn sang hướng đông đến đông nam ở mức cấp 3, cấp 4.
Khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc ở mức cấp 4 và biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.